Hơn 500 tấn cá nuôi lồng ở huyện Thanh Sơn và Thanh Thủy của tỉnh Phú Thọ bị chết.
Sau hơn 2 tháng xảy ra hiện tượng cá chết hàng loạt, các ngành chức năng tỉnh Phú Thọ đã có biện pháp hỗ trợ ban đầu cho người dân.
Theo báo cáo của Chi cục Thủy sản Phú Thọ, trên toàn tuyến hiện có 450 lồng cá với tổng sản lượng ước tính trên 1.000 tấn cá.
Hơn 552 tấn cá bị chết, thiệt hại trên 35 tỷ đồng.
Hiện nay một số hộ đã tái đầu tư sản xuất, đưa cá giống vào nuôi trở lại nhưng vẫn còn rất dè dặt do thiếu vốn tái đầu tư. Bản thân gia đình tôi vừa rồi thiệt hại là hơn 2 tỷ. Nhưng.
Được ngân hàng Chính sách Xã hội hỗ trợ được là cho vay được là 50 triệu thì gia đình tôi đã phục hồi vào con giống. Tuy 50 triệu đối với không to nhưng mà nó cũng vẫn chưa đủ được con giống được, nhưng mà thôi nó là cái thêm thắt của ngân hàng giúp đỡ. Mong được các cơ quan Đảng, Nhà nước và như các ban ngành tạo mọi điều kiện giúp đỡ chúng tôi về như vậy là kinh tế.
Nhất là ngân hàng phát triển nông nghiệp nông thôn cũng như là ngân hàng chính sách tạo một điều kiện cho chúng tôi đều thêm được đồng vốn.
Và có thời gian là như vậy để giãn nợ để chúng tôi là như vậy tiếp tục là ổn định cuộc sống.
Để tạo điều kiện giúp các hộ nuôi cá lồng bị thiệt hại, cơ quan chức năng tỉnh Phú Thọ đã có chỉ đạo hệ thống ngân hàng thương mại trên địa bàn tỉnh.
Xem xét cơ cấu lại thời hạn.
Trả nợ, giữ nguyên nhóm nợ đối với các khoản vay đến hạn trả nợ và tiếp tục cho vay mới với lãi suất ưu đãi cho người dân nuôi cá lồng.
Hộ mà gặp rủi ro mà đánh giá thiệt hại là từ trên 40% cho đến 100% thì sẽ thực hiện theo quy chế thực hiện rủi ro của Ngân hàng Chính sách Xã hội là cho khoanh nợ hoặc là xóa nợ theo quy định của chính phủ thôi.
Tỉnh Phú Thọ cũng đã chi gần 5 tỷ đồng từ ngân sách tỉnh.
Để hỗ trợ cho các hộ nuôi cá bị thiệt hại. Với những giải pháp hỗ trợ ban đầu cũng như sự chung tay tháo gỡ khó khăn cho người nuôi cá lồng của các cấp chính quyền tỉnh Phú Thọ.
Trong thời gian tới, hy vọng người nuôi cá lồng sẽ sớm tái sản xuất và ổn định cuộc sống.